Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ngài Sandeep Arya.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trong thời gian qua, quan hệ Việt Nam Ấn Độ tiếp tục được tăng cường.
Thông qua triển khai hiệu quả chương trình hành động thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giai đoạn hai nghìn.
Bộ Công an và các cơ quan đối tác Ấn Độ đã tổ chức nhiều hoạt động cụ thể, thiết thực tại mỗi nước.
Nhằm kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Ấn Độ, ngày 7 tháng 1 năm 1972, ngày 7 tháng 1 năm 2022.
Trong đó, tổ chức thành công đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ hai giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Văn phòng Hội đồng An ninh Quốc gia Ấn Độ sau 2 năm gián đoạn do đại dịch COVID-19.
Nhấn mạnh Ấn Độ là đối tác tin cậy chính trị cao, quan hệ hợp tác song phương được phát triển.
Trên tất cả.
Các lĩnh vực, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng hợp tác về chia sẻ thông tin.
Tình hình quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm, chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh với các hoạt động.
Chống khủng bố, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài đại sứ hỗ trợ kết nối, phối hợp thúc đẩy hơn nữa các hoạt động hợp tác.
Nói chung, trong lĩnh vực an ninh nói riêng, vì lợi ích hai nước.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Sandeep Arya khẳng định trên cương vị của mình sẽ có những đóng góp hiệu quả để thúc đẩy hơn nữa.
Mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ nói chung.
Mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Ấn Độ với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.